Những điển tích, sự kế tục trong nghệ thuật biểu diễn đã làm phong phú thêm kho tàng văn hóa dân gian của dân tộc nói chung và mảnh đất Hà Tĩnh nói riêng.
Trong chương trình Gương mặt cuộc sống kỳ này, chúng tôi xin giới thiệu tới quý vị và các bạn một người con của Nghi Xuân.
Luôn mang trong mình tâm nguyện giữ gìn và phát huy giá trị nghệ thuật của loại hình ca trù.
Xuôi theo dòng sông Lam hiền hòa thơ mộng về phía cuối hạ nguồn, mảnh đất Nghi Xuân, Hà Tĩnh nằm nép mình bên bãi bồi phù sa hàng trăm năm qua.
Đón lấy cái nắng, cái hanh hao của gió Lào và cát trắng, để rồi hội tụ trong hình hài ấy một mảnh đất kiên cường.
Nơi sản sinh ra những người con ưu tú của Hà Tĩnh.
Mảnh đất này cũng là kết tinh của những bản sắc văn hóa độc đáo và riêng biệt.
Một trong những nét văn hóa đặc sắc đó chính là ca trù Cổ Đạm.
Về cổ đạm một ngày thu, âm thanh trầm đục du dương của tiếng đàn đáy đã đưa bước chân chúng tôi.
Đến trước ngôi nhà nhỏ của nghệ nhân Trần Văn Đài.
Không gian như lắng đọng bên câu hát, lúc trầm lúc bổng, lúc dìu dặt du dương, lúc tỉ tê tâm sự.
Hòa lẫn tiếng đàn đáy trầm bổng ngân vang, khiến chúng tôi nóng lòng tìm hiểu về người nghệ sĩ.
Dáng người thấp đậm, nụ cười ấm áp, cùng lối nói chuyện say sưa, kể về niềm đam mê của mình.
Anh như thể quên hết mọi thứ xung quanh. Điều này làm chúng tôi không khỏi ngạc nhiên.
Nhìn hình ảnh người nghệ nhân trau chuốt từng ngón đàn, lên dây, nâng phím, chẳng ai nghĩ.
Con người ấy quanh năm cũng phải bán mặt cho đất, bán lưng cho trời.
Chỉ với gần một mẫu ruộng và một quán hàng cơ khí nhỏ mở tại nhà.
Khiến anh xoay sở khá vất vả trong cuộc sống sinh hoạt để nuôi dưỡng tình yêu với câu hát và tiếng đàn đáy.
Tôi tham gia cái câu lạc bộ từ năm 1998, thì khi đó là tham gia nghe theo nghe các cụ nghệ nhân là hát.
Trước khi theo học cái đàn đáy này là những người mà học đàn đáy là phải có tâm huyết, mà có cái năng khiếu, cái tay thẩm âm.
Bởi vì cái đàn đáy này là không khí nhạc mà bằng truyền khẩu thì mình phải đam mê tâm huyết.
Như tôi là cái khó khăn là người nghệ nhân.
Người chơi nhạc đó là người ta rất là dè mấy cái ngón tay này.
Nhưng bản thân tôi thì lại nông nghiệp mà có khi là hàng tạ cũng phải xách.
Do đó là cái sự điêu luyện của một cái ngón tay là rất là khó.
Mình phải ngày đi làm về mà tối phải luyện nhiều.
Khi đó cái ngón đàn khi đó mới có thể là điêu luyện trở lại được.
Nói chung nhiều lần cũng nói là thôi thì bỏ cuộc, nhưng mà vì đam mê tâm huyết.
Vì cái là vốn quý của quê hương.
Do đó tôi mới là tập trung là tâm huyết để mà quyết tâm học cái đàn đáy bằng được.
Nghiệp ca trù đến với anh như một cái duyên.
Từ duyên vợ duyên chồng cho đến vốn quý cha ông để lại.
Như lời anh nói là nó đã vận vào đời mình từ lúc nào không biết.
Vợ anh vốn là một kép hát nổi tiếng trong xã.
Vốn sinh người đẹp nết, lại hát hay.
Nên thường xuyên được mời đi hát ở.
Nhiều hội diễn văn nghệ quần chúng.
Cùng vợ biểu diễn trong những đêm canh trầu ấy.
Tiếng đàn ngấm vào người, vào đôi bàn tay và khối óc.
Trước kia ở đội văn nghệ thiếu một kép đàn.
Vì thế mỗi khi đi diễn hay đi thi ở đâu cũng phải mời người đàn từ nơi khác về.
Thấy khó khăn vất vả quá mà lại thấy mình cũng có chút yêu thích.
Anh bèn bàn với vợ tìm sách đĩa về ca trù, nghe rồi học theo.
Chỉ vậy mà rồi thêm yêu.
Thêm quý và gắn bó với cây đàn từ dạo đó.
Sau này, anh kể, vì ham mê quá mà có lúc cả vợ lẫn chồng gửi con về nội ngoại.
Bán gạo, bán lúa rồi sắp xếp ra tận Hà Nội để học thầy học bạn, nâng cao ngón nghề.
Ấy cũng vào cái thời lâu lắm.
Trước cả khi ca trù được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cần được bảo vệ khẩn cấp.
Nghi Xuân là một cái miền quê mà có rất nhiều cái giá trị văn hóa vật thể, phi vật thể, trong đó tiêu biểu như là ca trù Cổ Đạm.
Một trong những giá trị văn hóa được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Và cũng phải khẳng định rằng là Nghi Xuân là một trong những nôi ca trù cả nước.
Trong thời gian gần đây thì thực hiện các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước.
Thì Nghi Xuân đã tập trung cao để bảo tồn, khôi phục các giá trị văn hóa trên địa bàn.
Trong đó có ca trù Cổ Đạm.
Và từ đó đến nay thì câu lạc bộ ca trù Cổ Đạm được hồi sinh.
Hai vợ chồng anh Đài và chị Xanh rất say mê việc này.
Và phải khẳng định một điều rằng là họ cũng giống như cái sự ra đời của cụ tổ của ca trù Nghi Xuân.
Cũng giống như kiểu cụ Đinh Lễ với màn Đào Hoa Công Chúa.
Hai người này đã tự bỏ tiền nhà ra đến tận Hà Nội.
Để học lại một số.
Cái thể cách hát mà khi ở Nghi Xuân mai một đi.
Và họ cũng là người chủ nhiệm câu lạc bộ ca trù Cổ Đạm gây dựng nên.
Và mời bà con tham gia việc này.
Từ chỗ đó đến câu lạc bộ ca trù Cổ Đạm đã phát triển.
Và họ là hạt nhân chính cùng với ngành văn hóa huyện để rồi xây dựng ca trù của Đảng.
Và huyện cũng đánh giá cao, ghi nhận cao.
Cái sự đóng góp của anh Đại và chị Xanh đối với cái sự bảo tồn và phát huy ca trù này.
Khó khăn với anh có lẽ không phải không có thời gian dành cho đam mê.
Mà khó khăn lớn nhất đối với những người nghệ nhân đồng ruộng như anh.
Đó chính là cuộc sống thường ngày.
Chưa đủ lo cho con cho cái, cho gia đình.
Bởi thế mà vợ anh cũng là nghệ nhân ưu tú.
Nhưng rồi cũng phải dứt áo, xa con xa chồng để đi làm ăn xa.
Say sưa.
Khi
mưa cứ tặng trời đến hãy

Tao nhân.
Lòng sao xuyến.
Như xuân về.
Như xuân về.
Cánh yến.
Vì ở xã Cổ Đàm này là thất truyền cái kép đàn đi lâu rồi, thành ra tôi là thấy là các cụ nghệ nhân là vừa hát mà không có đàn.
Thì tôi là quyết tâm là đi học để mà kép đàn cho các cụ nghệ nhân cùng vợ.
Trước là chưa được công nhận nghệ nhân ưu tú thì cũng là đam mê.
Nhưng mà giờ được nhà nước công nhận nghệ nhân ưu tú thì càng có trách nhiệm để mà bảo vệ cái vốn quý của quê hương.
Cũng như của cả nước nói chung.
Nhưng mà vì điều kiện là bởi vì nghề chưa nuôi được nghề.
Chưa được nghệ nhân ưu tú mà chưa có cái chế độ đãi ngộ gì cả.
Mà lại gia đình lại đang là nuôi con ăn học, thì kinh tế rất là khó khăn.
Do đó thì nói chung đợt này cũng vừa phải đi làm ăn kinh tế một thời gian.
Sau trở về mình lại cứ có trách nhiệm để mà bảo vệ và bảo tồn cái di sản của quê hương.
Quay trở về với sinh hoạt ngày thường của một nghệ nhân.
Anh chính là một trong những hạt nhân ưu tú trong việc truyền đạt lại.
Cho thế hệ trẻ lối hát cổ truyền luôn có sức lay động lòng người của ca trù Cổ Đạm.
Anh luôn tâm niệm một điều rằng.
Phải làm sao để thế hệ trẻ đến với ca trù bằng tình yêu và niềm đam mê.
Lúc đó, các em mới có thể gìn giữ, phát huy được hết vẻ đẹp của ca trù.
Vốn cổ của cha ông để lại.
Câu lạc bộ ca trù xã Cổ Đạm duy trì và phát triển được cho đến tận hôm nay.
Cũng là nhờ những cố gắng tận tâm của vợ chồng nghệ nhân Trần Văn Đài.
Mỗi lần sinh hoạt câu lạc bộ là lại một dịp anh đem đến cho các thành viên câu lạc bộ.
Một cơ hội tìm hiểu lại những nét văn hóa đặc sắc.
Không chỉ của bộ môn nghệ thuật vốn rất độc đáo này.
Mà còn là cơ hội tìm hiểu các di tích văn hóa nơi mình sinh sống.
Để từ đó, dần dần khơi dậy trong các em vốn hiểu biết về văn hóa, lịch sử.
Và thêm gắn bó với mảnh đất quê hương, với cội nguồn dân tộc.
Trước mỗi buổi sinh hoạt, các ca nương nhí trong câu lạc bộ.
Lại có dịp đến nhà của các nghệ nhân cao tuổi trong làng.
Vừa để thăm hỏi động viên các cụ, vừa để hát cho các cụ nghe.
Với mong muốn được các cụ chỉ dạy uốn nắn cho câu chữ thêm hay, thêm ngọt.
Điều đáng tiếc là hiện nay trong số các ca nương lớn tuổi.
Còn nắm giữ hầu hết các điệu hát cuối cùng của ca trù Cổ Đạm.
Chỉ còn đếm trên đầu ngón tay.
Các cụ cũng đã đến tuổi xưa nay hiếm.
Nên mỗi dịp như thế này đối với các em là vô cùng đáng quý và may mắn.
Trước mái hiên ngôi nhà nhỏ của người nghệ nhân già Trần Thị Gia.
Những bài hát của các ca nương nhí trong câu lạc bộ.
Có vẻ như hay hơn, tình cảm hơn rất nhiều.
Đều đặn mỗi tuần 3 buổi, bằng trái tim, nhiệt huyết, đam mê với loại hình nghệ thuật dân gian.
Các ca nương kép đàn vẫn duy trì và nuôi dưỡng ca trù như đứa con tinh thần.
Trái ngọt sau những năm tháng cố gắng cống hiến hết mình.
Là những phần thưởng danh giá mà nghệ nhân Trần Văn Đài và câu lạc bộ đạt được.
Sau mỗi chuyến đi hội diễn và các cuộc liên hoan ca trù toàn quốc.